Thưa quý vị, vào trưa ngày hôm nay 17 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông tin ghi nhận thêm 41 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó gồm 8 ca tại cộng đồng và 33 tại khu cách ly đều thuộc chùm ho sốt thứ phát.
Các quận huyện có ca mắc mới là Hà Đông 6 ca, Thanh Trì 7 ca, Đống Đa 6 ca, Thạch Thất 5 ca, Đông Anh 5 ca.
Thường Tín, Hoàn Kiếm đều 4 ca, Hoàng Mai 2 ca, Thanh Xuân và Ba Đình đều 1 ca.
8 trường hợp ghi nhận tại cộng đồng thuộc Đống Đa 5 ca, Thanh Trì 2 ca, Thanh Xuân 1 ca.